Năm năm đã trôi qua, nhưng những bài học từ Hiệp định Paris với những thắng lợi tổng hợp trên các mặt trận quân sự, chính trị, ngoại giao vẫn còn nguyên giá trị.
Hiệp định được ký vào ngày 27 tháng 1 năm 1973 là một thắng lợi có ý nghĩa lịch sử của nhân dân Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Hiệp định buộc Hoa Kỳ phải thừa nhận độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam.
Rút hết quân Mỹ và quân đồng minh ra khỏi miền Nam Việt Nam, tạo tiền đề cho đại thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Hiệp định Paris năm 1973 do bốn bên Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Sau này là Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, Hoa Kỳ và Việt Nam Cộng hòa, ký tại Paris.
Đây là kết quả của cuộc đàm phán kéo dài 4 năm, 8 tháng, 14 ngày.
Với hơn 200 phiên họp công khai và 24 đợt gặp riêng là thắng lợi quan trọng to lớn về nhiều mặt của nhân dân Việt Nam.
Tại lễ kỷ niệm 45 năm Hiệp định Paris, các đại biểu nhận định hội nghị và Hiệp định Paris là thắng lợi tổng hợp của cuộc đấu tranh trên các mặt trận quân sự, chính trị, ngoại giao.
Cuộc đàm phán ở Paris là cuộc đấu trí, đấu bản lĩnh lâu dài, gian khổ nhưng rất hào hùng dưới sự lãnh đạo của Đảng với phương châm ngoại giao, dĩ bất biến, ứng vạn biến mà Việt Nam áp dụng đã phát huy hiệu quả.